Với sự phát triển của Internet, mua bán hàng trên mạng đang ngày càng trở nên phổ biến.
Bởi sự tiện lợi nên đã phát sinh nhiều vấn đề như vấn nạn hàng giả, hàng nhái, hàng không đảm bảo chất lượng, khó kiểm soát.
Tình trạng này đặt ra yêu cầu về quản lý thương mại điện tử cũng như ý thức trách nhiệm của doanh nghiệp và người dân.
Trong công tác phòng chống hàng giả, hàng nhái trên môi trường kinh doanh mạng.
Hơn 3.000 sản phẩm mỹ phẩm gồm kem nền, mặt nạ dưỡng da các loại vừa bị Cục Quản lý Thị trường Hà Nội phát hiện vừa qua.
Điều đáng nói, những sản phẩm này nhận được sự quan tâm của số lượng lớn tài khoản trên mạng.
Trước đó là vụ việc mỹ phẩm không có hóa đơn chứng từ của công ty trách nhiệm hữu hạn thiên nhiên TS Việt Nam.
Bị thu giữ trị giá khoảng 11 tỷ đồng tại quận Hà Đông, Hà Nội.
Nhãn mác ghi Made in New Zealand, Korea, nhưng thực chất được đóng gói và dán nhãn ngay tại xưởng của công ty.
Người mua hàng trực tiếp trên website sẽ được giao hàng tận nơi.
Những vụ việc như vậy đã dần làm mất niềm tin của người tiêu dùng.
Cái khó trong việc phát hiện và xử lý tình trạng này là hàng hóa trên mạng đều mang tính chất ảo.
Không thể nhìn tận mắt, kiểm tra tận tay được.
Chưa kể, hầu hết các giao dịch dạng này đều không có hóa đơn chứng từ cụ thể.
Một khảo sát nhỏ trong năm 2018 cho thấy tỷ lệ mua hàng qua Facebook đạt 70.
Tỷ lệ sử dụng ứng dụng điện thoại để mua sắm đã tăng tới 72.
Tuy nhiên, về mức độ hài lòng của khách hàng chỉ đạt 46.
Và phải nói rằng hàng giả, hàng nhái trên kinh doanh mạng là rất là nghiêm trọng.
Ở các nước người ta đánh giá là nào quần áo, giày dép các thứ mà bán qua mạng thì 1/5 là hàng giả, hàng nhái.
Mà đó là người ta đánh giá thấp nhất đấy.
Nghị định số 52 về thương mại điện tử đã quy định rõ, sản phẩm do ai bán ra thì người đó phải chịu trách nhiệm.
Thế nhưng thông tin bán trên mạng là ảo nên rất khó quy trách nhiệm người bán.

bên cạnh đó một bộ phận người bán là người bán
Bộ phận người tiêu dùng lại không mấy quan tâm về chất lượng sản phẩm hàng hóa mà chủ yếu quan tâm tới giá thành đắt hay rẻ.
Vậy nên có thể thấy chính người tiêu dùng cũng đã góp phần tạo ra ma trận hàng giả, hàng nhái khi thực hiện mua bán trực tuyến.